Hiện đang là thời điểm dịch bệnh sốt xuất huyết bùng phát nghiêm trọng tại Đồng Nai.
Điều này khiến các bệnh viện từ huyện đến tỉnh đang trong tình trạng quá tải bệnh nhân nhập viện và điều trị.
Khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai trở nên quá tải những ngày này.
Bệnh nhân liên tục nhập viện để điều trị sốt xuất huyết.
hai bệnh nhân nằm một giường, chưa kể nhiều người phải nằm giường bố, băng ca.
Khoa có 55 giường bệnh, nhưng hiện trung bình mỗi ngày phải điều trị thêm 50 ca mắc sốt xuất huyết mới.
Thông tin cho người dân thôi. Nhân viên.
Như điều dưỡng bác sĩ là coi như làm việc suốt ngày.
Bệnh nhân cực khổ nhất là những bệnh nhân lớn tuổi, những bệnh nhân mà phụ nữ có thai.
Mà sốt huyết thành ra vô mà gần như là phải nằm ghế bố hay hai người nằm một giường.
Chúng tôi đã tận dụng hết tất cả mọi cái phương tiện để cho bệnh nhân nằm điều trị.
Nhưng mà thật sự rất là khó khăn trong chuyện quá tải này.
Không chỉ tại nhiều bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh.
Ở các bệnh viện khu vực, trung tâm y tế các huyện trên địa bàn Đồng Nai.
Cũng đang trong tình trạng quá tải bệnh nhân mắc sốt xuất huyết nhập viện.
Do đó, ngoài tận dụng tối đa cơ sở vật chất, trang thiết bị để điều trị cho bệnh nhân.
Thì để phòng chống sốt xuất huyết hiệu quả, cần nâng cao ý thức của người dân.
Tăng cường công tác tuyên truyền cho người dân biết về tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết.
Đang diễn ra rất nghiêm trọng, ảnh hưởng đến sức khỏe cho con em chúng ta.
Chúng tôi cũng xin kiến nghị làm thế nào mà chúng ta tăng cường cái xử phạt hành chánh.
Tại vì một hộ mà không chấp hành thì sẽ ảnh hưởng đến cả một cái xóm đó.
Thì muỗi phát triển thì nó bay bán kính trong vòng 200 mét sẽ ảnh hưởng đến đốt con em chúng ta.
Thì gây nên bệnh sốt xuất huyết.
Theo ngành y tế Đồng Nai, 7 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn tỉnh có hơn 8.000 ca bệnh sốt xuất huyết.
Riêng tháng 7 là 2.000 ca, tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Đáng lo ngại, dịch sốt xuất huyết vẫn đang chưa ở đỉnh điểm.
Nếu không có biện pháp quyết liệt hơn nữa từ các ngành chức năng và ý thức của người dân.
Thì việc dịch sốt xuất huyết bùng phát rất nghiêm trọng sẽ tiếp tục diễn ra tại Đồng Nai là điều khó tránh khỏi.
Bởi hiện đang là thời gian cao điểm của mùa mưa, điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh.